Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 19 quy định về kiểm tra công tác thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính, xử lý kỷ luật người có thẩm quyền, trách nhiệm trong thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Mục đích kiểm tra nhằm xem xét, đánh giá tình hình thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính, động viên khen thưởng cơ quan, tổ chức cá nhân có thành tích trong việc thực hiện pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Phát hiện những hạn chế vướng mắc, bất cập sai sót, vi phạm trong thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính để kịp thời chấn chỉnh xử lý khắc phục, phòng chống ngăn chặn các vi phạm trong thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính trong việc tổ chức thực hiện, áp dụng pháp luật nhằm bảo đảm hiệu lực, hiệu quả thực thi pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.